Các phường hỗ trợ giúp dân đưa đến nơi an toàn. Tuyến quốc lộ 1A đoạn qua thị xã Đức Phổ ngập nặng gây ách tắc giao thông. Cho đến sáng nay, nhiều đoạn trên quốc lộ 1 đã bị ngập, khiến các phương tiện qua lại khó khăn. Công an thị xã Đức Phổ, trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ đã bố trí các điểm ngập lụt cứu dân, phân luồng giao thông các phương tiện qua lại an toàn.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết 165 ngày 5 tháng 11 năm 2020 về việc hỗ trợ kinh phí khắc phục thiệt hại nặng nề về nhà ở do thiên tai gây ra trong tháng 10 năm 2020 trên địa bàn một số địa phương miền Trung và Tây Nguyên.
Theo đó, thực hiện hỗ trợ các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên chịu tác động nghiêm trọng bởi thiên tai gây ra trong tháng 10 năm 2020, gồm Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Gia Lai, Kon Tum.
Nghị quyết nêu rõ, đối với nhà bị sập đổ trôi hoàn toàn, ngân sách trung ương hỗ trợ tối đa 40 triệu đồng một hộ. Đối với nhà bị hư hỏng nặng, ngân sách trung ương hỗ trợ tối đa 10 triệu đồng một hộ.
nghị quyết nêu rõ đối với nhà bị hư hỏng nặng ngân sách trung ương hỗ trợ tối đa mười triệu đồng một hộ đối với nhà bị hư hỏng nặng ngân sách trung ương hỗ trợ tối đa mười triệu đồng một hộ

Trộm cắp chiếc xe máy điện trên là đối tượng Lâm Hoài Ninh.
Đồng thời phối hợp với công an phường Trần Hưng Đạo triệu tập bắt giữ đối tượng và thu giữ tang vật vụ án.
Tại cơ quan công an, Ninh khai nhận trong thời gian làm việc cùng với anh Hinh.
Và biết được quy luật và vị trí cất chìa khóa cổng, lợi dụng đêm tối.
Ninh đã lẻn vào lấy chìa khóa mở cổng vào nhà, lấy trộm chiếc xe máy điện của anh Hinh.
Mang đi bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Hiện đối tượng và tăng vật đã được bàn giao cho đội nghiệp vụ công an thành phố Phủ Lý để điều tra, xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, có thể nói trong đấu tranh phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ giữ vai trò hết sức quan trọng.
Không chỉ hạn chế tội phạm mà đây còn thể hiện tính chủ động, nhân văn.
Khi phòng ngừa từ xa những hậu quả từ những vũ khí sát thương này gây ra.
Tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, nhiều hình thức tuyên truyền.
Dân vận khéo của lực lượng công an đã và đang đạt được hiệu quả tích cực.
Khi nhiều người dân tự nguyện giao nộp vũ khí tự chế.
Đây là số vũ khí mà công an huyện Tân Phú đã thu giữ trong đợt cao điểm.
Thu hồi vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ trong thời gian gần đây. Tôi cầm đấy, tôi bảo các con không nên được cái này vì vấn đề cái này này rất là nguy hiểm. Có nó thì đưa cho tôi được thì tôi thu và bây giờ thì thôi thì các con.
Nếu các con mà cứ giữ thì ông sẽ.
Đưa các con ra ngoài công an xã.
Nhưng mà rồi các cháu nó cũng sợ, nó đưa tôi cầm về nhà rồi tôi.
Đem ra giao nộp cho công an xã.
Xác định phương châm gần dân, sát dân, nắm bắt tâm tư nguyện vọng của quần chúng nhân dân.
Thời gian qua, các chiến sĩ thuộc đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đã mở nhiều đợt tuyên truyền.
Với nội dung và hình thức phong phú về hiểm họa của việc tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ trái phép, nhất là súng tự chế.
Với sự vào cuộc của cả chính quyền cơ sở, đặc biệt là lực lượng công an cơ sở.
Nhiều người dân đã mạnh dạn tự nguyện giao nộp vũ khí.
Và đồng thời chính họ lại tiếp tục vận động người thân, bạn bè mình cùng thực hiện.
Từ đầu năm 2020 đến nay, người dân trên địa bàn huyện Tân Phú đã giao nộp cho lực lượng công an.
Dao tự chế, 19 súng cồn, 3 súng hơi, 2 súng săn tự chế và 169 viên đạn.
Các loại. Để đạt được hiệu quả trong công tác tuyên truyền vận động toàn dân giao nộp vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ. Thì đội cảnh sát quản lý hành chính phải xác định được là cái lực lượng nòng cốt.
Chủ công trong công tác tuyên truyền, vận động toàn dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Bám sát sự chỉ đạo của lãnh đạo đơn vị, phối hợp với công an các xã, thị trấn làm tốt công tác nắm.
Tình hình địa bàn, tuyến, lập danh sách các đối tượng có biểu hiện nghi vấn về lĩnh vực vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ, từ đó đưa ra cái biện pháp để tuyên truyền vận động nhân dân giao nộp vũ khí bằng.
Các nhiều cái hình thức như là loa phát thanh, họp tổ dân phố, rồi tận dụng các cái già làng trưởng bản.
Những người có uy tín trong đồng bào dân tộc để nhằm kết quả.
Để nhằm đạt được cái kết quả thu gom vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ đạt.
Thời gian tới, lực lượng công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai tiếp tục đẩy mạnh công tác quản lý.
Vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Qua đó, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn. Sau đây sẽ là những thông tin trong tiểu mục lệnh truy nã. Kính chào quý vị và các bạn đến với.

Huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ là đối tượng Vũ Ngọc Hưng, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Văn Khúc, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ, cao 1m58 và có sẹo chấm cách 0,5 cm sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Hà Văn Tiệp, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Văn Miếu, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội đánh bạc.